Sau 5 tháng phát động và triển khai trên mọi miền đất nước, từ 569 ý tưởng dự thi vòng sơ loại đến 61 ý tưởng tham dự vòng trung khảo khu vực.
Cuộc thi đã đi đến vòng chung kết toàn quốc, 15 nhóm thí sinh với 15 ý tưởng khởi nghiệp xuất sắc.
Đại diện cho tinh thần khởi nghiệp, sự năng động sáng tạo của sinh viên Việt Nam trong và ngoài nước sẽ hội ngộ tại thủ đô Hà Nội.
Sau vòng trung khảo khu vực, 15 nhóm thí sinh được ban giám khảo đánh giá cao về tính khả thi của ý tưởng.
Phương thức trình bày khoa học cùng kỹ năng thuyết trình cuốn hút.
Những ý tưởng khởi nghiệp tham dự vòng chung kết toàn quốc đã thể hiện khả năng khởi nghiệp trên nhiều lĩnh vực đa dạng của sinh viên Việt Nam.